Sáng nay 15 tháng 12 tại Hà Nội, cộng đồng họ Bùi Việt Nam đã tổ chức kỷ niệm 15 năm thành lập và ra mắt sách về cụ Bùi Bảo Đoàn.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi kỷ niệm 130 năm ngày sinh cố trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Tại sự kiện diễn ra các hoạt động ý nghĩa như vinh danh khuyến học, tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Vận động người dân chấp hành tốt chủ trương, đường lối chính sách, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Cuốn sách về cụ Bùi Bằng Đoàn lần đầu tiên cũng được ra mắt công chúng.
Bùi Bằng Đoàn là người có tấm lòng yêu nước thương dân sâu sắc từ lúc còn là một vị quan của triều đình nhà Nguyễn.
Đến khi trở thành nhà lãnh đạo chủ chốt của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cụ Bùi Bằng Đoàn đã luôn nêu cao tinh thần vì nước, vì dân, xả thân vì nghĩa lớn.
Cuốn sách đã nêu lên được tình cảm của cụ Bùi Bằng Đoàn đối với nhân dân, tình cảm của nhân dân đối với cụ.
Cũng như làm nổi bật được những đóng góp lớn lao của nhà yêu nước Bùi Bằng Đoàn đối với đất nước trong từng quá trình hoạt động cách mạng của mình.